Thuyền trưởng Tonoaki và thủy thủ tàu Kojima thuộc lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đã cập cảng Tiên Sa thăm hữu nghị Việt Nam và Bộ Tư lệnh Vùng 2 Cảnh sát biển tại thành phố Đà Nẵng trong 5 ngày từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 7.
Tham gia lễ đón chính thức có đại diện Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cảnh sát biển Việt Nam và lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản là thành viên tích cực của Hiệp định Hợp tác khu vực về chống cướp biển và cướp có vũ khí chống lại tàu thuyền ở châu Á.
Trong những năm qua, hai bên đã có những hợp tác chặt chẽ trong việc nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Chuyến thăm của tàu Kojima đến Đà Nẵng tiếp tục khẳng định mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Cảnh sát biển Việt Nam và lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản nhằm bảo đảm an ninh, an toàn trên biển và trong khu vực.
Đây là cơ hội tốt để hai bên chia sẻ học hỏi kinh nghiệm, thực thi pháp luật trên biển, cũng như tăng cường giao lưu, hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.